Nhằm khuyến khích tinh thần học tập của các em học sinh, ngày 17 tháng 8.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ tuyên dương học sinh giỏi năm học 2015.
Trong năm học 2016 2017, với việc tăng cường việc triển khai các cuộc vận động và phong trào thi đua của ngành.
Nhất là phong trào thi đua dạy tốt, học tốt gắn với nhu cầu nâng cao giáo dục đại trà, giáo dục toàn diện.
Ngành giáo dục và đào tạo thành phố Cần Thơ đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Các cuộc thi không những đua tài mà trở thành sân chơi trí tuệ, nơi phát huy tài năng của học sinh và thể hiện rõ năng lực của giáo viên.
Tại lễ tuyên dương, hơn 400 em học sinh giỏi đã được nhận bằng khen và giấy khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong các kỳ thi tuyển chọn học sinh giỏi cấp thành phố và quốc gia.
Lãnh đạo thành phố Cần Thơ kêu gọi ngành giáo dục và đào tạo thành phố tiếp tục nâng cao năng lực.
quyết tâm đạt nhiều thành tích cao hơn nữa trong năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám